Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk vừa có văn bản khẩn chỉ đạo và đề nghị các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm vụ việc khai thác gỗ trái phép trong lâm phần của Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca quản lý, nằm trên địa bàn xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.